Ngụy trang trên nền xanh chữ trắng, trông không khác gì biển báo giao thông, biển tên đường phố, khiến cho cục diện vô cùng rối rắm.
Quảng cáo ngoài trời nếu mà không quy hoạch thật chuẩn chỉnh thì sẽ làm xấu đô thị, sẽ làm cho đô thị không đạt được các cái tiêu chuẩn về an toàn giao thông, thẩm mỹ, vân vân vân vân. Và như vậy hiện nay thì thành phố Hồ Chí Minh và kể cả Hà Nội sau 7 năm rồi, và hiện nay là theo luật quy định là quy hoạch quảng cáo là phải công bố. Nhưng mà đến giờ phút này mặc dù có quy hoạch quảng cáo rồi nhưng vẫn chưa được công bố công khai. Còn đây là hàng loạt quảng cáo bán đất, chung cư mọc lên nhan nhản, có thể gặp bất cứ nơi đâu.
Sơn lộn xộn, ngẫu hứng, rất mất mỹ quan đô thị.
Các cơ quan chức năng cũng bó tay, cứ ra quân dẹp được một thời gian.
Rồi lại đâu vào đấy. Vì vậy mà loại quảng cáo rác này.
các cơ quan chức năng cũng bó tay cứ ra quân dẹp được một thời gian rồi lại đưa ra quán đồ thị